Ngay chính những người không nằm trong đội ngũ xe ôm công nghệ cũng có đồng phục để bán.
Trong năm, trên tuyến đường sắt qua địa bàn Vĩnh Phúc đã xảy ra 4 vụ việc liên quan đến an ninh trật tự, 5 vụ việc liên quan đến an toàn giao thông đường sắt và 4 vụ vi phạm hành lang an toàn đường sắt.
Lãnh đạo hai ngành đã thống nhất rút kinh nghiệm và đưa ra phương hướng nhiệm vụ trọng tâm năm 2018.
Thưa quý vị, để minh bạch hóa việc thu phí tại các trạm BOT, Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu lắp đặt hệ thống thu phí không dừng.
Đến thời điểm này thì có 17 trên 28 trạm thu phí đã lắp đặt hệ thống này và phần nào thì giúp giảm ùn tắc giao thông, chống lãng phí nguồn nhân lực tại trạm và minh bạch công tác thu của nhà đầu tư BOT.
Tuy nhiên thì vẫn còn một số trạm BOT vẫn chưa triển khai hệ thống này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trạm thu phí BOT Hà Nội Bắc Giang.
Mặc dù trạm thu phí này đã lắp đặt hệ thống thu phí không dừng VETC từ tháng 9 năm 2000.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, số lượng xe sử dụng thẻ thu phí không dừng vẫn chưa nhiều.
theo đại diện tổng cục đồng bộ việt nam đến nay trên quốc lộ một và đường hồ chí minh

Việt Nam, đến nay trên quốc lộ 1 và đường Hồ Chí Minh chỉ có 17 trên 28 trạm thu phí lắp đặt hệ thống thu phí không dừng.
Trạm mới được lắp đặt hệ thống thu phí không dừng gần đây nhất đó là trạm BOT Đồng Nai.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu trong tháng 3 năm 2018, 11 trạm còn lại phải hoàn thành hệ thống thu phí tự động.
Sau đây thì chúng tôi sẽ thực hiện các nhà đầu tư và nhà ETC.
Thực hiện đàm phán, tiếp tục đàm phán 100% cho các hợp đồng trên quốc lộ 1, quốc lộ.
14.
Trạm đã lắp đặt hai cửa theo cái thí điểm.
Thì các cái cửa tiếp theo chỉ mất trong có 2 tuần thì sẽ mở rộng được cửa.
Hiện các đơn vị chức năng vẫn đang tiếp tục đốc thúc toàn bộ trạm do cả Bộ Giao thông Vận tải.
Và địa phương quản lý thực hiện việc lắp đặt thu phí tự động.
việc này phải được hoàn thành trong năm hai nghìn mười chín
Sáng Phương Nam xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Còn bây giờ, Diễm Loan xin được mời quý vị quay trở lại với trường quay Hà Nội.
Cùng với hai biên tập viên Minh Hương và Huyền Trang để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh ngày mới.
Xin được cảm ơn biên tập viên Diễm Loan đã cung cấp cho chúng tôi cũng như quý vị khán giả.
Những thông tin sự kiện nổi bật đến từ đời sống phương Nam.
Và những tin tức thú vị vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Ngày 22 tháng 3 của truyền hình Công an Nhân dân.
Và chúc quý vị một ngày làm việc học tập thật hiệu quả.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào các khung giờ này ngày mai trên ANTV.